Bị thương ở vùng mặt và hai mắt. Ngay sau đó Khánh đã bị công an xã bắt giữ. Thông tin từ bệnh viện, người vợ bị tổn thương nặng ở vùng mặt, cổ và hai mắt, có khả năng mù vĩnh viễn.
Theo đánh giá ban đầu, nguyên nhân xảy ra tình trạng ngập nước cục bộ tại lý trình km 25+419 do lượng mưa lớn liên tục, nước từ hạ lưu không thoát kịp.
Thượng lưu đã tràn ra phạm vi đường cao tốc gây ngập cục bộ.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Ban Quản lý Dự án Thăng Long đã cử cán bộ có mặt ở hiện trường, phối hợp với các đơn vị điều tiết phương tiện lưu thông ra quốc lộ 1A.
Bố trí xe chuyên dụng để sẵn sàng ứng cứu các phương tiện bị ảnh hưởng, điều hành đảm bảo giao thông.
Đến trưa ngày hôm nay thì đoạn tuyến đã hết ngập, các phương tiện lưu thông bình thường.